Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai vừa xử lý gấp thành công con đỉa sống dài hơn 5 cm ra khỏi khí quản bệnh nhân nam 65 tuổi.
Được biết, khoảng một tháng nay, bệnh nhân xuất hiện ho, ngứa cổ, gần đây bị ho tăng lên kèm ho ra máu.
Bệnh nhân được tiến hành nội soi phế quản ống mềm để chẩn đoán và điều trị.
Khi soi qua dây thanh, nhìn thấy một con đỉa bám thành vị trí cách hai dây thanh 1 cm.
Kíp nội soi đã tiến hành gắp ra khỏi khí quản của bệnh nhân một con đỉa sống dài hơn 5 cm và tiếp tục kiểm tra lại đường thở xem có tổn thương do sinh vật này nằm lâu dài ở khí quản không.
Đặc biệt là tìm các điểm chảy máu, bơm rửa sạch khí phế quản hai bên thông thoáng.
Ngay sau khi gắp được dị vật ra, bệnh nhân đã hết triệu chứng khó thở, tình trạng sức khỏe ổn định.
Theo bác sĩ Phạm Thị Trang, khoa hồi sức tích cực, đỉa suối là sinh vật sống có thể di chuyển từ mũi, miệng xuống thanh khí quản của người bệnh, trở thành dị vật.
Nếu không được xử lý kịp thời và gắp ra sẽ gây chảy máu kéo dài, tắc nghẽn khí quản.
Đặc biệt nếu con đỉa hút no máu, kích thích gây ho và có thể gây nhiễm khuẩn đường hô hấp dưới, nguy hiểm đến tính mạng.
Những loài đỉa sống ở dưới nước ngẫu nhiên chui vào cơ thể người khi uống nước qua đường miệng hoặc chui vào đường tiết niệu, sinh dục do tắm lâu dưới nước.
Khi uống nước lã, đỉa nhỏ có thể chui vào miệng, bám vào niêm mạc hầu, xuống thực quản, lên mũi.
Do hít thở sâu nên đỉa có thể xuống tới phế quản, đỉa thường bám vào thanh quản, hầu, mũi, họng, thực quản.
Triệu chứng thường gặp là chảy máu liên tục do đỉa tiết ra chất hirudin có tác dụng chống đông máu.
Bệnh nhân không cảm thấy đau đớn, triệu chứng chảy máu được phát hiện dưới các hình thức ho ra máu, nôn ra máu, tiểu ra máu.
Đỉa thường bám vào một vị trí nào đó để hút máu, gây ra những triệu chứng như tăng áp lực, khó chịu, đau, thần kinh bị kích thích bắt nguồn từ nơi bị ký sinh.
Rối loạn chức năng cơ quan bị đỉa ký sinh, bội nhiễm vi khuẩn gây viêm ở nơi đỉa bám hút máu, có thể gây ổ áp xe ở lớp dưới niêm mạc.
Việc điều trị xử trí tùy theo từng trường hợp, khi bị đỉa xâm nhập vào các hốc tự nhiên nên xúc miệng bằng nước muối mặn hoặc hít vào chất có mùi cay, mùi hăng.
Nếu đỉa bám ở vùng nông, có thể dùng ống soi để gắp đỉa ra, nếu đỉa bám ở sâu, phải gây tê và dùng dụng cụ chuyên dùng để gắp đỉa ra.
Nếu ở quá sâu phải mổ để lấy đỉa. Nếu đỉa chui vào đường sinh dục, dùng nước muối đậm đặc để ngâm hoặc bơm vào cũng có thể có tác dụng làm cho đỉa chết hoặc đỉa tự trụi ra.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng nguồn nước không đảm bảo ở các khe suối để uống, sinh hoạt, đề phòng đỉa vắt chui vào người.
Khi có bất kỳ biểu hiện nào bất thường về sức khỏe nên đi khám sớm tại cơ sở y tế để được chẩn đoán và xử.
các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng nguồn nước không đảm bảo ở các khe suối để uống sinh hoạt để phòng đỉa chui vào người